Trong thời điểm dịch Covid-19 bùng phát có nhiều khó khăn trong công tác chuẩn bị cơ sở vật chất phục vụ cho các chốt kiểm tra.
Tuy nhiên, với sự chủ động linh hoạt, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Trung tâm Công tác Thanh thiếu niên của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên.
Và một số đơn vị trang bị các container văn phòng để cán bộ chiến sĩ các chốt nghỉ ngơi.
Các văn phòng di động bằng container chuyên dụng này sẽ được lắp đặt đầy đủ trang thiết bị làm việc, nghỉ ngơi và điều hòa nhiệt độ.
Đây là hoạt động ý nghĩa, kịp thời góp phần quan trọng để đảm bảo sức khỏe, điều kiện làm việc cho các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Ở các cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp cũng như thời tiết khắc nghiệt hiện nay.